Thưa quý vị, vào ngày 27 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thường Tín, Hà Nội.
Đã tìm thấy thi thể nạn nhân là em Trần Thúy Hiền sinh năm 2002, là sinh viên năm thứ nhất của Học viện Ngân hàng.
Bị giết trong vụ án giết người cướp tài sản, tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có, xảy ra vào ngày 23 tháng 10.
Cũng vào tối ngày 27 tháng 10, cơ quan chức năng cũng đã bắt được nghi phạm thứ hai trong vụ án này.
Và trong sáng nay ngày 29 tháng 10, Đại tá Nguyễn Thanh Tùng, Phó Giám đốc Công an Hà Nội cho biết.
Đơn vị đã khởi tố bị can đối với Nguyễn Xuân Trung, 35 tuổi và Nguyễn Văn Quân, 37 tuổi.
Cùng ở huyện Thường Tín, Hà Nội về tội giết người cướp tài sản.
Đây chính là hai đối tượng đã gây ra vụ án mạng trên.
Đây là đối tượng Nguyễn Xuân Trung, sinh năm 1985, có hộ khẩu thường trú tại xã Văn Phú, huyện Thường Tín, Hà Nội.
Trung là đối tượng chính gây nên cái chết của nữ sinh Hiền.
Tại cơ quan công an, Trung khai nhận vì lòng tham nên đã nảy sinh ý đồ giết cô gái hắn gặp.
Ở bờ đê sông Nhuệ để cướp tài sản là chiếc xe đạp và điện thoại. Em đèo Quân đi ra đường Mới Sơn thì em nói với Quân là anh ơi, ngoài kia có.
Công an huyện Thường Tín đang khẩn trương phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hà Nội và các đơn vị liên quan.
Thu thập tài liệu chứng cứ để xử lý nghiêm các đối tượng theo quy định của pháp luật.